Thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới tại tỉnh Gia Lai, Công ty Điện lực Gia Lai đã không ngừng nỗ lực đưa điện về 100% các làng, xã, thôn buôn, vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Như vậy, cho đến nay, Gia Lai đã hoàn thành tiêu chí điện theo Bộ Tiêu chí Quốc gia về xã nông thôn mới giai đoạn.
2016-2020. Những ngày này, người dân tại làng Héc, xã Chư A Thai, huyện Phú Thiện đang hân hoan khi về nhà mới với những ngôi nhà sàn sạch đẹp, điện sáng rực, con đường bê tông thẳng tắp.
Điện làm tốt hơn nữa. Để mở rộng lưới điện đến các vùng nông thôn, nhất là vùng sâu, vùng xa, thời gian qua điện lực Chư Păng cũng đã triển khai hàng loạt các công trình, dự án điện cho thôn, buôn chưa có điện.